Tiếp tục chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ chiều nay mùng 9 tháng 12 tại thủ đô New Delhi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi hội kiến với Tổng bí thư Đảng Cộng sản Ấn Độ.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao lập trường kiên định.
Của Đảng Cộng sản Ấn Độ Marxist CPM với chủ nghĩa Mác Lênin.
Những năm qua đã tạo được ảnh hưởng và tiếng nói quan trọng trên chính trường.
Đi đầu trong cuộc đấu tranh của các đảng cánh tả và tiến bộ trong việc bảo vệ quyền và lợi ích.
Của người nghèo, dân tộc thiểu số, giai cấp công nhân và nhân dân lao động Ấn Độ.
Nhấn mạnh về những bước phát triển mạnh mẽ trong quan hệ giữa Việt Nam và Ấn Độ trong thời gian gần đây.
Với việc hai bên nhất trí thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vào tháng 9 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam rất coi trọng vị thế, vai trò của Ấn Độ.
Cũng như coi trọng phát triển quan hệ với các đảng chính trị tại Ấn Độ, trong đó có đảng CPM.
Mong rằng Đảng CPM sẽ tiếp tục ủng hộ chủ trương của chính phủ Ấn Độ tăng cường quan hệ nhiều mặt với Việt Nam.
Bày tỏ sự khâm phục đối với những thành tựu mà nhân dân Việt Nam đã giành được trong sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc trước đây.
Và công cuộc đổi mới hiện nay, Tổng Bí thư Đảng CPM Sitaram Yechury cho biết.
Luôn quan tâm đến tình hình phát triển của Việt Nam hiện nay, nhất trí tiếp tục không ngừng củng cố quan hệ đoàn kết truyền thống.
Và đẩy mạnh quan hệ hợp tác giữa hai đảng, đồng thời khẳng định sẽ tích cực góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Ấn Độ và Việt Nam.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng bí thư Đảng CPM Sitaram Yechury cho biết.
Ấn Độ ủng hộ việc đàm phán và giải quyết các vấn đề tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.